Tại thành phố Hồ Chí Minh, các đơn vị vận tải hành khách tại bến xe miền Đông, miền Tây vừa thông báo sẽ tăng giá vé xe dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Theo đó, mức tăng từ 20 đến 60% so với ngày thường.
Tại bến xe miền Đông, mức phụ thu tăng giá vé Tết từ 20 đến 60% tùy thuộc vào từng tuyến đường cụ thể.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 năm 2020, tức ngày 12 tháng Chạp.
Dự báo Tết năm nay, lượng hành khách đi lại thông qua bến tăng khoảng 2% so với năm trước, tập trung từ ngày 22 đến 29 tháng Chạp.
Riêng bến xe miền Tây, do đặc điểm tuyến đường ngắn nên lượng khách tập trung nhiều từ ngày 27 đến 30 tháng Chạp.
Để bù chiều xe chạy rỗng trong dịp Tết, các đơn vị vận tải được kê khai tăng giá vé không quá 40.
Thời gian tăng trong 6 ngày, bắt đầu từ 4 ngày trước và 2 ngày sau Tết.